Thông qua mạng xã hội, Hà lấy tiền thật mua tiền giả rồi dùng tiền giả xen lẫn với tiền thật.
Đến các cửa hàng giao dịch của Viettel để chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa xét xử sơ thẩm Dương Hoàng Hà, 37 tuổi.
Trú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang về tội tàng trữ lưu hành tiền giả.
Tại phiên tòa, Hà thừa nhận vào khoảng giữa tháng 3 năm 2021, thông qua mạng xã hội Facebook.
Hà đã mua được 20 triệu đồng tiền Việt Nam giả, loại mệnh giá 500 đồng với giá 2 triệu đồng tiền thật.
Sau đó Hà đến Phú Quốc dùng thủ đoạn dùng tiền thật trộn với tiền giả đến các cửa hàng giao dịch Viettel.
Để truyền tiền vào tài khoản của Hà.
Với phương thức này, Hà đã thực hiện chót lọt ba lần, thu lợi bất chính được 2 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dương Hoàng Hà 8 năm tù về tội tàng trữ, lưu hành tiền giả.